Hỏi tiền góp nhưng không trả đúng hẹn, bị chủ nợ nhiều lần nhục mạ, đối tượng đã giết chủ nợ để trả thù.
Công an tỉnh Kiên Giang vừa tiến hành khởi tố bắt tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Văn Nguyên.
Trú tại huyện Hòn Đất về các hành vi giết người và cướp tài sản.
Tại cơ quan công an, Nguyên khai nhận khoảng 2 năm về trước có hỏi tiền góp của vợ chồng ông Công Hữu Sáng.
Chú cùng địa phương, nhưng không có tiền trả đúng hẹn nên nhiều lần bị vợ chồng ông Sáng dùng lời lẽ xúc phạm.
Từ đó Nguyên âm ức và có ý định giết chủ nợ để trả thù.
Gần đây, Nguyên biết ông Sáng sống một mình nên vào ngày 3 tháng 5 đã rủ ông Sáng uống rượu.
Lúc vào nhà thấy ông Sáng đang nằm ngủ trên giường, Nguyên đã lấy cây búa đập vào đầu làm ông Sáng tử vong.
Sau đó Nguyên lấy một chiếc nhẫn, một chiếc lắc và một sợi dây chuyền vàng nạn nhân đang đeo trên người rồi bỏ đi.
Đến 23 giờ đêm hôm sau, Nguyên quay trở lại dùng xăng đốt nhà và xác của ông Sáng để phi tang.
Do bất cẩn, Nguyên đã bị lửa cháy làm bỏng mặt và cánh tay phải.
Sau đó đối tượng lột quần áo vứt vào đám cháy rồi đi về nhà.
Đến sáng hôm sau, Nguyên đem số vàng vừa cướp được đi bán để trả nợ và tiêu xài cá nhân thì bị phát hiện.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đã phát thông báo truy tìm nghi phạm giết người trong đêm.
Xảy ra tại xã Nghĩa Phương, huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang.
Người bị truy tìm là Tạ Đăng Cường, sinh năm 1994.
Trú tại xã Bình Dương, huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh.
Cường là nghi phạm sát hại anh Vũ Văn Hoàn, chú tại huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang.
Trước đó vào đêm ngày 8 tháng 5, tại một quán ăn đêm ở thôn Ba Gò, xã Nghĩa Phương.
Xảy ra vụ án mạng khiến một người bị thương nặng và tử vong sau đó.
Nhận được thông tin, lực lượng công an đã có mặt khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi và xác định nghi phạm là Tạ Đăng Cường.
Sau khi sát hại nạn nhân, Cường đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Để phục vụ công tác điều tra truy bắt đối tượng, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Giang thông báo.
Đề nghị quần chúng nhân dân nêu cao tinh thần cảnh giác, tố giác tội phạm khi phát hiện hoặc có thông tin về đối tượng.
Cần thông báo ngay cho cơ quan công an gần nhất để phối hợp bắt giữ.
Thông qua các biện pháp nghiệp vụ, Công an tỉnh Ninh Bình đã phát hiện trên địa bàn thành phố Ninh Bình và huyện Hoa Lư.
Có một đường dây sử dụng công nghệ cao để đánh bạc bằng hình thức mua bán số lô số đề quy mô lớn, thủ đoạn hết sức tinh vi.
Đối tượng cầm đầu được xác định là Đinh Thị Phương, trú tại thành phố Ninh Bình.
Tham gia đường dây còn có nhiều đối tượng khác ở trên địa bàn thành phố Ninh Bình và các huyện Hoa Lư, Gia Viễn.
Ngày 6 tháng 5, ban chuyên án đã quyết định phá án, qua đó bắt giữ Đinh Thị Phương và 8 đối tượng trong đường dây.
Lực lượng công an thu giữ của các đối tượng 15 điện thoại di động và nhiều sổ sách, giấy tờ liên quan đến hoạt động đánh bạc.
Riêng trong ngày 6 tháng 5, tổng số tiền các đối tượng sử dụng để đánh bạc là trên 1,5 tỷ đồng.
Hiện chuyên án đang được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh tiếp tục điều tra mở rộng.
Sau khi mượn tiền, đối tượng viết giấy ghi nợ và để lại ô tô làm tin.
Nhưng sau đó vài ngày, đối tượng quay lại trộm xe của mình đưa đến nhà bạn cất.
Công an huyện Quế Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Nguyễn Hồng Na.
Trú tại huyện Quế Sơn để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó nhận được tin báo của ông Nguyễn Văn Lý, chú tại xã Quế Thuận, huyện Quế Sơn.
Về việc bị mất xe ô tô.
Công an huyện Quế Sơn đã tập trung lực lượng tổ chức điều tra.
Qua điều tra đã xác định bắt giữ Nguyễn Hồng Na là đối tượng gây ra vụ trộm trên.
Tại cơ quan công an, Na khai nhận ngày 20 tháng 4 năm 2000.
Na đi đến nhà ông Lý tại xã Quế Thuận lén lút trộm cắp xe ô tô.
Và điều khiển đến để ở nhà bạn tại xã Quế An, huyện Quế Sơn.
Điều đáng nói, Na trộm chính chiếc xe ô tô mà Na đã cầm cố cho ông Lý lấy 10 triệu đồng.
Thưa quý vị, khi giá nhiều loại vật liệu xây dựng tăng cao.
Thì cũng là lúc mà các đối tượng khai thác trái phép, vận chuyển cát lậu gia tăng hoạt động.
Phản ánh sau đây tại tỉnh Đồng Nai.
Chiếc thuyền này đang khai thác cát trái phép từ dưới sông lên.
Thì bị lực lượng cảnh sát giao thông công an Đồng Nai phát hiện bắt quả tang.
Bị bất ngờ, các đối tượng đã chống trả quyết liệt và bơm nước vào để đánh chìm ghe, hòng tẩu thoát và phi tang chứng cứ. Họ dùng cây gậy là họ đẩy cái tàu mình ra.
Không có cho mình áp sát vô được, hoặc là họ dùng là các như là phương tiện như là đá hay là họ ném mình thì mình không có thể nào tiến hành áp sát được. Là đó là đối tượng là rút lù phương tiện, đánh cái chìm cái phương tiện nó xuống để tẩu thoát luôn. Rất khó khăn để mà có thể mà đưa cái phương tiện nó về. Ngoài nạn khai thác cát trái phép nhức nhối, việc vận chuyển cát lậu trên sông Đồng Nai cũng diễn ra phức tạp.
Hai chiếc thuyền này đang trong quá trình vận chuyển gần 50 mét khối cát trên sông đi tiêu thụ thì bị bắt quả tang.
Đi đá rồi em đậu mấy bên Sài Gòn bển nó ngược nước.
Rồi cái tối nó bà nó chạy lại nó kêu rồi em cũng không biết nữa.
Rồi chạy ra lấy, hôm nay lấy có mới lấy chiến này à.
Công an tỉnh Đồng Nai cho biết.
Tình trạng khai thác vận chuyển cát trái phép trên sông Đồng Nai diễn ra phức tạp.
Nhất là địa bàn giáp danh giữa tỉnh Đồng Nai và thành phố Hồ Chí Minh.
Những ngày qua, lực lượng chức năng đã liên tục phát hiện, bắt giữ nhiều phương tiện và đối tượng.
Chỉ tính trong 4 tháng đầu năm 2022 đã phát hiện 10 vụ khai thác cát trái phép.
Vụ vận chuyển cát không có hóa đơn chứng tử, tạm giữ 46 phương tiện.
Đối tượng thường rất là manh động, khi mà có vụ việc xảy ra thường là chống trả quyết liệt.

Rút lù để mà gây chìm các cái phương tiện để mà tránh sự truy bắt của cơ quan chức năng.
Trong thời gian tới, lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai sẽ tăng cường tuần tra kiểm soát trên sông.
Nhằm phát hiện, ngăn chặn kịp thời hành vi khai thác, vận chuyển cát trái phép.
Cùng với đó, chú trọng kiểm tra các điểm mua bán vật liệu xây dựng ven bờ sông Đồng Nai.
Bởi đây được cho là một trong những nơi tiêu thụ cát lậu.
Liên quan đến vụ hai vợ chồng đánh cá trên sông Kinh Thầy bị nạn vào sáng ngày 6 tháng 5.
Sáng nay, lực lượng cứu hộ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Hải Dương.
Đã tìm thấy thi thể của người vợ.
Sau 2 ngày nỗ lực tìm kiếm, đến gần 6 giờ sáng nay, lực lượng cứu hộ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Hải Dương đã đưa được thi thể người vợ vào bờ.
Khu vực tìm thấy thi thể nạn nhân cách vị trí tìm thấy thi thể người chồng khoảng 1 km.
Phía thôn Ngô Đồng, xã Nam Hưng, huyện Nam Sách.
Trước đó, thi thể người chồng được tìm thấy vào trưa ngày 7 tháng 5.
Cơ quan chức năng và gia đình đang làm các thủ tục cần thiết để bàn giao thi thể.
Và lo hậu sự cho vợ chồng người bị nạn.
Vâng thưa quý vị, tai nạn thương tích nói chung, tai nạn đuối nước nói riêng.
Hoàn toàn có thể xảy ra bất cứ lúc nào với bất cứ ai nếu không có đầy đủ kỹ năng sinh tồn.
Vào mùa hè thì con số thương tâm liên quan đến tai nạn thương tích này.
Lại càng có chiều hướng gia tăng và đau xót hơn khi phần lớn nạn nhân là trẻ em.
Với chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ ngành địa phương.
Tăng cường công tác phòng chống đuối nước trẻ em, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hà Nội cũng đang mở đợt cao điểm.
Triển khai việc tuyên truyền, trang bị kỹ năng cho các em học sinh.
Phòng chống đuối nước, tai nạn thương tích và xử lý khi cháy nổ xảy ra.
Dù đang là học sinh tiểu học nhưng với các em học sinh khối 4 trường tiểu học Văn Yên, quận Hà Đông.
Những buổi tuyên truyền hướng dẫn kỹ năng phòng chống đuối nước như thế này rất thú vị.
Vì có nhiều kiến thức dễ dàng áp dụng. Thực hành các thao tác đơn giản, cách quan sát, cách kêu cứu.
Khi không may gặp sự cố đuối nước, cách xử trí kịp thời nếu cháy xảy ra tại các lớp học hay trong gia đình.
Kỹ năng sinh tồn và phòng chống thương tích được truyền đạt cụ thể, hấp dẫn với các em học sinh.
Nếu mà có cháy xảy ra, con sẽ bình tĩnh và con sẽ hô thật to là cháy, cháy và sau đó con gọi 114 ạ.
Chúng ta biết bơi rồi nhưng mà chúng ta vẫn có xảy ra những cái sự cố kiểu đuối nước.
Thì lúc chúng ta đuối nước, chúng ta có thể giơ tay lên và chúng ta vẫy, đấy là tín hiệu quốc tế ạ.
Đuối nước ở trẻ em đang có diễn biến rất phức tạp, có những vụ việc xảy ra không phải một.
Mà là nhiều em học sinh cùng tử vong do đuối nước.
Trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 vừa qua, ít nhất 14 trẻ em đã tử vong do đuối nước.
Những vụ tai nạn đáng tiếc liên tiếp xảy ra.
Ở Nghệ An, Đồng Nai, Bình Thuận.
Việc nâng cao kỹ năng phòng chống đuối nước cho học sinh bởi vậy cần thiết phải được tăng cường.
Và cần phải triển khai ngay kể cả với cấp tiểu học và mầm non.
Tỷ lệ học sinh của trường tôi rất nhiều học sinh chưa biết bơi, mặc dù là bố mẹ cũng quan tâm.
Và thầy cô thì cũng rất là muốn hướng đến những cái đó.
Thế nhưng mà có thể là do nhiều yếu tố nên các con chưa có được điều kiện để tập bơi.
Hoặc là chưa có điều kiện để mà tham gia.
Những cái buổi tập huấn tuyên truyền như thế này tôi thấy rất là bổ ích và rất ý nghĩa.
Sau những cái buổi như thế này, tôi tin chắc rằng học sinh của trường Văn Yên sẽ có được trang bị.
Những kỹ năng đơn giản nhất, sơ đẳng nhất để mà có thể tự bảo vệ mình.
Đối với cả từng loại đối tượng thì từng lứa tuổi thì cũng sẽ có những cái tuyên truyền tiếp cận.
Ở các lứa tuổi nó sẽ khác nhau.
Ví dụ như là đối tượng là trẻ mầm non hay là tiểu học thì chúng ta có thể cũng không sử dụng những cái gì.
Nó quá như sử dụng lăng vòi chữa cháy.
Hay là sử dụng bình chữa cháy để dập tắt đám cháy mà chúng ta chỉ hướng dẫn các con biết cách sử dụng thôi.
Và chủ yếu là công tác thoát hiểm thoát nạn trong đám cháy xảy ra.
Các hoạt động tuyên truyền phổ biến kỹ năng phòng chống tai nạn thương tích và đuối nước như thế này.
Sẽ tiếp tục được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ nhân rộng.
Hướng tới tất cả các cấp học để các em học sinh có thêm những kiến thức bảo vệ mình.
Khi tham gia các hoạt động vui chơi vào kỳ nghỉ hè.
Phần cuối là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Đối với đối tượng Triệu Văn Đức, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thôn Eng.
Xã Vũ Loan, huyện Nari, tỉnh Bắc Cạn.
Về tội mua bán, đánh cháo hoặc chiếm đoạt trẻ em.
Đối tượng này cao 1m50 và có nốt ruồi cách 2 cm trên sau mép trái.
Cũng phạm tội mua bán, đánh cháo hoặc chiếm đoạt trẻ em và phải nhận quyết định truy nã.
Của văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai là đối tượng Sùng Thị May.
Sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại xã Tả Ngải Trồ, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng cao 1m50 và có sẹo chấm ở đuôi lông mày phải.
Ngoài ra còn đối tượng Hoàng Văn Lâm sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại 100.
Khu dây thép thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc của tỉnh Lạng Sơn.
Bị công an huyện Hữu Lũng của tỉnh Lạng Sơn ra quyết định truy nã về tội bắt giữ hoặc giam người trái pháp luật.
Bên cạnh đó, đối tượng này còn phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Lạng Sơn về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Và quyết định truy nã của phòng an ninh điều tra công an tỉnh Lạng Sơn về tội tổ chức môi giới.
Cho người khác xuất cảnh, nhập cảnh hoặc ở lại Việt Nam trái phép.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 3 cm trên sau cánh mũi phải.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 và 06.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay.
Cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất. Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Công an tỉnh Quảng Ninh vừa tiến hành khởi tố bắt tạm giam 3 bị can.
Là lãnh đạo công ty cổ phần quản lý đường sông số 3 về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Các bị can bị khởi tố và tạm giữ gồm Phạm Văn Phả, Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Đỗ Công Hào, giám đốc và Phạm Văn Trinh, phó giám đốc, cùng trú tại thành phố Hạ Long.
Cơ quan an ninh điều tra xác định từ năm 2017 đến năm 2021.
Công ty đường sông số 3 được cấp phép đã tham gia ký hợp đồng quản lý.
Bảo trì, điều tiết giao thông tuyến đường thủy nội địa trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh.
Khi thực hiện các hợp đồng nêu trên, Phạm Văn Phả chỉ đạo Đỗ Công Hào và Phạm Văn Trinh.
Lập khống chứng tử, sổ nhật ký phương tiện, nhật ký tuyến, hợp đồng thuê phương tiện.
Nhân công thực hiện công tác quản lý, bảo trì, điều tiết để nghiệm thu, quyết toán.
Vượt qua khối lượng công việc thực tế nhằm chiếm đoạt tiền của nhà nước.
Hai người đàn ông xảy ra cự cãi với đôi nam nữ đang hẹn hò trong tròi gác phòng chống covid mười chín.
Trong lúc bực tức, nam thanh niên đã cầm dao đâm nhiều nhát khiến một người tử vong và một người bị thương nặng.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 19 h 50 phút ngày 1 tháng 5.
Hai người đàn ông cùng trú tại huyện Sa Thầy, tỉnh Con Tum đi taxi có biểu hiện say xỉn.
Khi đến địa phận cầu Crong, hai người này xuống xe và thấy một đôi nam nữ ngồi tâm sự bên trong tròi gác phòng chống covid mười chín.
Lời qua tiếng lại, hai bên xảy ra cự cãi.
Trong lúc bực tức, nam thanh niên đã cầm dao đâm nhiều nhát khiến một người tử vong, một người bị thương nặng.
Qua xác định ban đầu, đối tượng Nam cao khoảng 1m70, dáng người gầy, mặc áo thun màu đen, độ tuổi khoảng từ 18 đến 35.
Đối tượng nữ, cao khoảng 1m55, dáng người bình thường, tóc để ngang vai, độ tuổi khoảng từ 18 đến 35.
Và hiện công an tỉnh Con Tum đang điều tra truy bắt hai đối tượng gây án.
Thưa quý vị, khu đất thuộc quy hoạch giãn dân.
102 hộ của.
Phường Vĩnh Hưng, quận Hoàng Mai, Hà Nội đã trở thành nơi tập kết rác thải sinh hoạt, rác thải xây dựng gây ô nhiễm môi trường trầm trọng hơn 10 năm qua.
Người dân đã nhiều lần kiến nghị tới cơ quan chức năng, nhưng câu trả lời vẫn chỉ là chờ đợi.
Đến khi nào thì tình trạng này mới được xử lý rứt điểm để trả lại môi trường trong lành cho người dân?
Phản ánh của phóng viên INTV.
Ngay dưới biển cấm vứt rác, nhưng rác thải lại la liệt kéo dài cả đoạn đường như thế này.
Tưởng chừng đây là khu công viên trong lành.
Nhưng thực tế, nó đã dần biến thành khu tập kết rác thải. Mất vệ sinh mà dân mình đi lại thì nó cũng bẩn, bẩn thỉu. Đây là do là một phần là chính quyền cũng không cương quyết, chứ cương quyết thì cũng không thể đổ được. Tình trạng này diễn ra cũng lâu rồi, nhiều năm nay rồi. Mùa nắng nóng mấy năm trước thì rất là bị ảnh hưởng vì đốt nên.
Cái là gió nó thổi về hướng này, đó là đen xì nghịt vào các cửa sổ của mọi nhà dân.
Thế là ngửi không ngửi được ói.
Nếu mà ngửi cái nhiều sẽ ung thư phổi, chắc chắn là ung thư phổi.
Gần 10 năm qua, người dân nơi đây đã phải sống chung với cảnh trước nhà là rác như thế này.
Vào thời điểm nắng nóng, tác động của môi trường ô nhiễm do bãi rác gây ra.
Ảnh hưởng rất lớn đến cuộc sống người dân nơi đây.
6 năm trước em về đây.
Khu này đường đất gồ ghề, có rác nhưng ít thôi.
Người ta xây gồ lên rất là đẹp nhưng để không cho ai chở rác ra thì rất là đẹp.
Nhưng từ khi mà đường thông thuận lợi thì lại rất thuận lợi cho đổ rác.
Con của em hai đứa, đứa nào cũng từ 1 đến 6 tuổi là hậu có đi viện suốt.
Ho, sổ mũi, thở khò khè.
Bãi rác tự phát này nằm giữa hai phường Thanh Trì và phường Vĩnh Hưng.
Thuộc quận Hoàng Mai, thành phố Hà.

Khi phóng viên chúng tôi liên hệ làm việc với đại diện Ủy ban nhân dân phường Thanh Trì.
Thì nhận được câu trả lời như sau.
Tuy nhiên, khi phóng viên làm việc với đại diện Ủy ban nhân dân phường Vĩnh Hưng.
Là địa phận giáp danh với Thanh Trì.
Trải qua một thời gian rất là lâu.
Đến khoảng 10 năm nay.
Thì cái khối lượng rác thải thì nó cũng càng ngày nó càng lớn.
Trước mắt là dọn sạch cái phế thải ở khu vực này.
Sau đó thì khi đã dọn sạch rồi.
Thì chúng tôi phối hợp với Ủy ban nhân dân phường Thanh Trì.
Chúng tôi sẽ xử lý hai cái tuyến đường mòn.
Chúng tôi cũng cố gắng là trong nửa đầu tháng 5.
Chúng tôi sẽ dọn hết cái rác thải.
Thì sẽ có biện pháp là chấm dứt cái hoạt động của hai tuyến đường.
Qua làm việc với đại diện Ubnd phường Thanh Trì.
Và Ủy ban nhân dân phường Vĩnh Hưng cho thấy.
Đây là địa bàn giáp danh, có những khó khăn chung trong việc quản lý.
Việc đùn đẩy trách nhiệm của Ủy ban nhân dân phường Thanh Trì.
Vẫn đặt ra câu hỏi về trách nhiệm quản lý quỹ đất cũng như quản lý địa bàn.
Bên cạnh đó.
Theo câu trả lời của lãnh đạo UBND phường Vĩnh Hưng, trong tháng 5 này.
Chính quyền sở tại sẽ xử lý rứt điểm tình trạng này.
Hy vọng rằng lời hứa của chính quyền sở tại sẽ có hiệu lực.
Trả lại môi trường trong lành người dân xung quanh.
Từ ngày 10 đến ngày 25 tháng 5.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội yêu cầu các chủ đầu tư, nhà thầu.
Tạm dừng thi công để bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Trong thời gian diễn ra SEA Games 31.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cũng đề nghị lãnh đạo các địa phương.
yêu cầu các chủ đầu tư nhà thầu tạm dừng thi công
Quản lý dự án, nhà thầu thi công đẩy nhanh tiến độ.
Hoàn thiện các hạng mục và thu dọn mặt bằng.
Tạm dừng thi công đào đường hè trong thời gian trên.
Bố trí người phối hợp với các lực lượng chức năng hướng dẫn.
Phân luồng bảo đảm an toàn giao thông, tránh gây ủn tắc.
Cũng theo Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Các công trình xử lý sự cố và công trình trọng điểm.
Vẫn tiếp tục được thi công trong thời gian này.
Hôm qua, trong khuôn khổ SEA Games 31.
Môn bóng đá nam vòng loại bảng A diễn ra hai trận đấu.
Đội tuyển Timor Leste gặp đội tuyển Myanmar vào lúc 16 h.
Và đội tuyển Việt Nam gặp đội tuyển Philippines vào lúc 19 h.
Hàng vạn người hâm mộ từ khắp mọi nơi đã đổ về sân vận động.
Việt Trì, tỉnh Phú Thọ để thỏa mãn niềm đam mê môn thể thao vua.
Và thể hiện tình cảm với đội tuyển U23 Việt Nam.
Công an tỉnh Phú Thọ đã triển khai kế hoạch cao điểm.
Tấn công chấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự SEA Games 31.
Từ rất sớm, hàng vạn người hâm mộ từ khắp mọi nơi.
Đã đổ về thành phố Việt Trì để cổ vũ cho đội tuyển Việt Nam.
Kèn, trống và rất nhiều loại nhạc cụ khác được người hâm mộ sử dụng.
Khiến cho không gian của sân vận động trở nên náo nhiệt.
Để tạo điều kiện thuận lợi cho người hâm mộ.
Ban tổ chức đã bố trí rất nhiều quầy bán vé tại cổng nhà thi đấu.
Để phục vụ những người chưa mua được vé vào sân.
Mặc dù lưu lượng người và phương tiện rất đông.
Song không xảy ra tình trạng chen lấn sô đẩy, ùn tắc cục bộ.
Công an tỉnh Phú Thọ đã xây dựng kế hoạch và ban hành nhiều điện chỉ đạo.
Để chỉ đạo các phòng nghiệp vụ công an tỉnh và công an các huyện thành thị.
Triển khai lực lượng bảo đảm an ninh trật tự khu vực luyện tập, thi đấu.
Nơi ăn nghỉ của các đội tuyển, quan chức thể thao.
Chủ động phối hợp với các cục nghiệp vụ Bộ Công an.
Công an các địa phương liên quan, lực lượng quân đội trên địa bàn.
Nắm chắc tình hình từ xa và tại cơ sở, kịp thời phát hiện âm mưu.
Ý đồ của các thế lực thù địch, phản động, tội phạm lợi dụng SEA Games 31.
Để hoạt động chống phá Đảng, nhà nước, vi phạm pháp luật.
Phối hợp với công an thành phố Hà Nội, công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Hòa Bình, Yên Bái, Tuyên Quang triển khai phương án phân luồng.
Phân tuyến giao thông từ xa, không để xảy ra ủn tắc.
Và tai nạn giao thông tại khu vực thi đấu.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã chủ động tiến hành khảo sát.
Rà soát các tuyến điểm đường, tổ chức phân luồng từ xa.
Để cho cái lưu lượng người phương tiện tham gia giao thông đến xem bóng đá.
Được thuận lợi và không ùn tắc.
Bằng sự chủ động, linh hoạt trong triển khai phương án.
Và bố trí lực lượng khoa học, Công an tỉnh Phú Thọ đã góp phần.
Bảo đảm tuyệt đối an toàn các trận thi đấu bóng đá.
Diễn ra trong ngày tám tháng 5, phục vụ người hâm mộ bóng đá cả nước.
Có một bữa tiệc bóng đá.
Trọn vẹn trên quê hương đất tổ.